Nhận lời mời của Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng ta dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Văn phòng Trung ương Đảng sang thăm và làm việc tại Lào từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 8 năm.
2019. Chiều ngày 16 tháng 8 tại thủ đô Viêng Chăn, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đã thân mật tiếp đoàn đại biểu cấp cao Văn phòng Trung ương Đảng ta.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Văn Nên đã thông báo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit một số nét khái quát về tình hình Việt Nam gần đây.
Và kết quả cuộc hội đàm với đồng chí Khăm Phăn Phô Mạ Thắt, khẳng định Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước và giữa hai văn phòng trung ương của hai đảng.
Về phía mình, đồng chí Bunyang Volachit thông báo khái quát về tình hình Lào, quan hệ Lào Việt Nam gần đây, khẳng định Lào sẽ cùng Việt Nam giữ gìn vun đắp cho mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn đến thăm và làm việc tại tỉnh Viêng Chăn, Đại sứ quán Việt Nam tại Lào và công ty viễn thông Unitel.